Ngày 10 tháng 4 tại Hà Nội, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội tổ chức diễn đàn Hợp tác liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Tính đến hết năm 2018, cả nước có trên 1.000 chuỗi nông sản an toàn với hơn 1.400 sản phẩm và hơn 3.100 điểm bán đã được xác nhận.
Trên 7 xã có mô hình liên kết hiệu quả trong nông nghiệp.
Tuy nhiên hiện nay, việc hợp tác liên kết sản xuất ở nhiều nơi vẫn chưa hấp dẫn để thu hút các hộ nông dân tham gia.
Đầu ra nông sản hàng hóa chưa ổn định, vẫn còn xảy ra tình trạng được mùa mất giá.
Sản phẩm bảo đảm chất lượng với sản phẩm chưa được sản xuất theo tiêu chuẩn vẫn bị đánh đồng. Rau sản xuất theo tiêu chuẩn như của chúng tôi, rau không theo tiêu chuẩn của chúng tôi, tất cả chúng ta khi cung cấp ra thị trường, ví dụ các chợ đầu mối là cái nơi tập trung các cái sản phẩm hàng hóa nông sản lớn nhất, thì tất cả các sản phẩm có xuất xứ, không có xuất xứ, tất cả vào trong một cái thị trường đó. Chính vì vậy mà người tiêu dùng người ta bị mất lòng tin đối với các cái sản phẩm, vì họ lẫn lộn, không thể biết đâu là sản phẩm an toàn không an toàn khi mà vào đó bóc những cái tem, cái nhãn mác ra khi mà cung cấp bán lẻ cho người tiêu dùng.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã chia sẻ về giải pháp đẩy mạnh việc hợp tác liên kết trong sản xuất và tiêu thụ các sản phẩm nông nghiệp.
Theo đó, việc hình thành các hợp tác xã là giải pháp then chốt để tổ chức sản xuất.
Sản xuất những sản phẩm đáp ứng được nhu.
Cầu của thị trường, tháo gỡ đầu ra cho nông sản, quảng bá sản phẩm, xây dựng thương hiệu.
Các hợp tác xã thì cần phải hình thành ba cái bộ phận.
Thứ nhất là marketing, thứ hai là bộ phận quản lý sản xuất.
Thứ ba nữa là bộ phận chuyên lo về thu gom hay gọi là logistics, bộ phận hậu cần.
Thế thì ba cái bộ phận này phải hoạt động có quan hệ mật thiết với nhau.
Để làm thế nào cung ứng được các cái sản phẩm mà cái bộ phận marketing đã tìm được.
Như vậy là họ.
Phải tổ chức sản xuất theo cái kế hoạch tiêu thụ sản phẩm.
Khi đó thì bà con sẽ hạn chế được những cái rủi ro.
Trước hết là hình thành một liên kết ngang giữa nông dân với nhau.
Cái đấy là điều rất quan trọng.
Có thể gia đình thì nhỏ lẻ, sản xuất nhỏ lẻ.
Nhưng mà nó cùng một quy trình kỹ thuật, cùng hành động và cùng theo một quy chế.
Để nó ra cùng một sản phẩm.
Thứ hai là chúng ta.
Khi mà chúng ta vào một hợp tác xã kiểu mới như vậy.
Chúng ta cùng theo một quy chế như vậy.
Và chúng ta.
Sẽ rất là hài hòa giữa mối liên kết giữa người nông dân và doanh nghiệp.
Để làm sao cho cái sản phẩm ấy nó không bị ảnh hưởng.
Do cái sự phá vỡ của hợp đồng giữa các bên gây ra.
Thực tế đã cho thấy liên kết theo chuỗi giá trị là giải pháp hữu hiệu.
Để thúc đẩy sản xuất, tiêu thụ sản phẩm chất lượng, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khi liên kết được thiết lập sẽ tạo ra cầu nối hỗ trợ.
Và chia sẻ rủi ro giữa nông dân và doanh nghiệp chế biến, tiêu thụ nông sản.